Mỹ vừa ghi nhận số ca nhiễm mới trong một ngày lên tới 1 triệu, được cho là hậu quả của làn sóng biến thể Omicron quét qua nước này.
Hãng tin AFP cho biết ngày 3 tháng 1 theo giờ địa phương vừa trở thành một ngày buồn cho nước Mỹ khi có tới 1 triệu ca nhiễm được ghi nhận, theo thống kê của Đại học Johns Hopkins, Mỹ.
Đây là số ca bệnh ở mức cao kỷ lục toàn cầu, chưa từng có quốc gia nào khác trên thế giới ghi nhận kể từ đầu đại dịch COVID-19.
Con số 1 triệu ca nhiễm của ngày 3 tháng 1 cũng gần gấp đôi con số 590.000 ca nhiễm được ghi nhận 4 ngày trước.
Theo hãng tin truyền thông của Mỹ, nhiều người còn tự xét nghiệm tại nhà và kết quả không được báo cáo cho cơ quan chức năng.
Do đó, kỷ lục 1 triệu ca nhiễm trên còn có thể thấp hơn đáng kể so với con số thực tế.
AFP cho biết số ca tử vong trong ngày từ 28 tháng 12 đến ngày 3 tháng 1 có thấp hơn tuần trước đó.
Cụ thể là chỉ ghi nhận hơn 9.300 trường hợp.
Thấp hơn 10%.
Dù số ca nhiễm mới vẫn chưa dẫn đến tình trạng ca bệnh nặng và tử vong mạnh ở Mỹ.
Nhưng cả nước đã cảm nhận tác động khi có thêm người nhiễm bệnh phải tự cách ly tại nhà.
Nhiều chuyến bay bị hủy bỏ, các trường học, văn phòng, cơ sở kinh doanh phải đóng cửa.
Các bệnh viện quá tải và các chuỗi cung ứng tắc nghẽn.
Số ca nhiễm mới cũng được cho là hậu quả của biến thể mới Omicron lây lan nhanh trong xã hội Mỹ.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh nước này vừa ra tuyên bố cảnh báo.
Omicron có thể sẽ trở thành biến thể thống trị kể từ ngày 1 tháng 1 và chiếm 95.
Trong số các ca nhiễm COVID-19 kể từ mốc thời gian đó.
Thống kê mới nhất của CDC cũng chỉ ra Omicron đã chiếm 77% số ca ghi nhận trong tuần.
Từ ngày 19 tháng 12 đến ngày 25 tháng 12, tăng 18,4% so với tuần trước đó.
Trong khi đó, biến thể Delta từng là mối nguy hiểm nghiêm trọng nhất cho công tác chống dịch ở Mỹ.
Giờ chỉ còn xuất hiện trong 4,4% ca nhiễm mới ghi nhận tính tới ngày 1 tháng 1.
Số ca mắc mới được Hoa Kỳ ghi nhận ngày 3 tháng 1 cũng cao hơn gấp đôi so với ca mắc mới ghi nhận.
Theo ngày tại bất kỳ quốc gia và vùng lãnh thổ nào khác ở bất kỳ thời điểm nào kể từ khi đại dịch.
Bùng phát cách đây 2 năm. Cho đến nay, số ca mắc mới cao nhất ngoài Mỹ được ghi nhận trong đợt bùng.
Phát làn sóng dịch do virus Delta gây ra tại Ấn Độ với 414.000 ca ghi nhận hôm ngày 7 tháng 5 năm 2021.
Các nhà khoa học Pháp đã phát hiện biến thể mới của virus SARS-CoV-2 chứa 46 đột biến.
Khiến biến thể này có khả năng né tránh vaccine tốt hơn và dễ lây lan hơn chủng gốc.
Nhưng hiện nay vẫn chưa vượt qua được Omicron. Hiện có 12 ca nhiễm biến thể mới này ở gần.
Thành phố Marseille, trong đó ca đầu tiên là người từng du lịch đến Cameroon.
biến thể mới được các nhà khoa học tại ihu phát hiện vào ngày mười tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một ở pháp
chưa được phát hiện ở nước việt nam các nhà khoa học pháp đã phát hiện biến thể mới của virus sars cov hai
Nước nào khác và chưa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên. Hiện có ít dấu hiệu cho thấy biến.
Thể mới sẽ vượt Omicron trở thành biến thể chủ đạo trong đại dịch. Omicron đang gây ra hơn 60.
Số ca nhiễm tại Pháp. Giáo sư Philippe Colson, người đứng đầu nhóm phát hiện biến thể mới cho biết.
Nhóm đã tạm gọi đây là biến thể IHU và đã thông báo về phát hiện này trên trang y khoa của mình.
Nhóm đã trình hai trình tự gen mới, tên khoa học của biến thể này là B16.
Các nhà khoa học cho biết biến thể này có sự khác biệt về gen so với biến thể B1640.
Từng được phát hiện ở Cộng hòa Dân chủ Congo hồi tháng 9 năm 2021. Các xét nghiệm cho thấy biến.
Thể này mang đột biến E484K, giúp chúng né tránh vaccine tốt hơn. Ngoài ra, biến thể này có đột.
Biến N501Y lần đầu tiên phát hiện trong biến thể Alpha.